Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây làm giả giấy tờ để thuê xe ô tô đưa qua biên giới tiêu thụ.
Đường dây này dùng thủ đoạn rất tinh vi là làm giấy chứng minh nhân dân và hộ khẩu giả để gây án.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đoàn Khánh Nam, sinh năm 1999, Đoàn Tấn Việt, sinh năm 1988, trú tại tỉnh Bình Thuận.
Lê Văn An sinh năm 1988, quê Hà Tĩnh và Trần Văn Xuân sinh năm 1984, quê Nghệ An.
Theo hồ sơ, Nam và Việt là hai anh em ruột, do làm ăn thua lỗ đã bàn bạc với An để làm giấy chứng minh nhân dân.
Bằng lái xe ô tô và hộ khẩu giả, mục đích thuê và chiếm đoạt xe ô tô tự lái đem đi bán.
Các đối tượng đã thuê ô tô tự lái của một cơ sở tại thành phố Phan Thiết với giá 500.000 đồng một ngày.
Sau đó đem xe chiếm đoạt được về thành phố Hồ Chí Minh và liên hệ với Xuân để môi giới bán xe ở Campuchia.
Khi điều khiển xe.
Qua Campuchia để bán thì bị các trinh sát công an tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ.
Nam và Việt khai nhận trước đó đã dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt một xe ô tô 7 chỗ mang lên tỉnh Đắk Lắk cầm cố.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.